Hưởng ứng tháng hành động vì trẻ em năm 2017, vừa qua tỉnh đoàn Thừa Thiên Huế phối hợp với Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Huế tổ chức điểm khai giảng lớp dạy bơi miễn phí cho các em đội viên học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Huế.
Tại buổi khai giảng, nhằm động viên khích lệ, chia sẻ một phần khó khăn cho các em học sinh nghèo, ban tổ chức đã trao 60 suất học bổng cho 60 em học sinh nghèo tham gia lớp học, tổng giá trị của học bổng là 23 triệu đồng.
Theo thống kê của Bộ Y tế và Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF, trung bình mỗi ngày có khoảng 10 trẻ em tử vong do đuối nước, phần lớn tai nạn xảy ra vào đầu hè ở các vùng ven, nông thôn xa trung tâm thành phố.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhằm tạo sân chơi lành mạnh, bổ ích cho các em trong dịp nghỉ hè, thể hiện rõ vai trò tích cực của tổ chức đoàn đội trong việc đồng hành cùng với thanh thiếu nhi.
Lớp dạy bơi miễn phí kéo dài đến ngày chín tháng 7 năm 2000.